Thưa quý vị, dù chỉ mới xuất hiện tại Việt Nam một vài năm trở lại đây.
Nhưng không gian sáng tạo đã dần trở nên quen thuộc với nhiều người trẻ.
Ngay từ khi ra đời, không gian sáng tạo đã có sức hút nhất định.
Bởi nó mở ra cơ hội gặp gỡ, chia sẻ và hỗ trợ cộng đồng.
Trong các lĩnh vực sáng tạo, văn hóa và công nghệ.
Cũng bởi vậy, nhiều người đặt nhiều kỳ vọng và trông chờ những hiệu quả tích cực.
Mà các không gian sáng tạo mang lại cho cộng đồng.
Có thể hiểu một cách đơn giản, không gian sáng tạo là một địa điểm thực hoặc một địa điểm ảo.
Người ta có thể tìm thấy ở đây các sản phẩm hoặc dịch vụ sáng tạo.
Có thể tổ chức các sự kiện thúc đẩy sự sáng tạo và tài năng.
Triển khai các dự án cộng đồng, chia sẻ kỹ năng, kiến thức.
Và quan trọng hơn, đây là không gian mở dành cho tất cả mọi người.
Hiện nay, Việt Nam có khoảng hơn 200 không gian sáng tạo.
Trong đó tập trung chủ yếu ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Nếu khi mới bước vào, nhiều người sẽ nghĩ.
Ở Kỳ Hà Nội đơn thuần là một quán cà phê với không gian gần gũi và gợi nhớ.
Về những nét đẹp văn hóa trong đời sống.
Thế nhưng, đây là một không gian sáng tạo được nữ đạo diễn Hoàng Điệp ấp ủ.
Với mong muốn tạo ra địa điểm cho những người yêu điện ảnh và văn học.
Có cơ hội gặp gỡ trao đổi để cùng phát triển khả năng sáng tạo của mỗi cá nhân.
Cùng với sự phát triển nhanh chóng về số lượng.
Các mô hình không gian sáng tạo cũng ngày càng đa dạng về hình thức hoạt động.
Điểm chung của những không gian này là luôn đề cao các hoạt động văn hóa.
Có tính tương tác, tính sáng tạo.
Có nhiều cuộc triển lãm, các lớp học nghệ thuật.
Các buổi giao lưu giữa nhà văn, nghệ sĩ với công chúng.
Với tổ chim xanh vì là ngay từ cái mục đích được thành lập ra ban đầu.
Mình cũng hướng đến là xây dựng một cái không gian không chỉ là có cà phê sách.
Mà còn là cái nơi để hỗ trợ.
Cho các cái hoạt động sự kiện của các nhóm hội các bạn trẻ.
Có cùng chung niềm đam mê sở thích về văn hóa nghệ thuật.
Hàng tuần cũng như là hàng tháng thì ở Tổ Chim Xanh có rất là nhiều sự kiện.
Và các cái buổi hội họp diễn ra.
Và nội dung thì cũng rất là đa dạng.
Có cả điện ảnh, có cả văn học, có cả những cái hoạt động hội họa.
Hay là workshop thủ công mỹ nghệ.
Đây là những cái không gian mà thứ nhất là cái việc thiết kế đã tạo ra những cái sự gần gũi.
Có những cái không gian như thế này thì mỗi con người mới cảm giác như rằng là.
Không chỉ những diễn giả mà những người nghe họ cũng sẽ gần gũi với nhau hơn.
Sự ra đời và phát triển ngày một nhanh chóng của các không gian sáng tạo.
Đã cho thấy sự năng động của giới trẻ.
Cũng như nhu cầu tìm hiểu, thưởng thức nghệ thuật của người dân ngày càng đa dạng phong phú.
Vì vậy, nhiều người đặt kỳ vọng vào sự đóng góp của các mô hình này.
Trong việc phát triển công nghiệp văn hóa.
Mặc dù nở rộ một thời gian nhưng rồi đến nay.
Hiện mới chỉ có rất ít các không gian sáng tạo.
Duy trì được hoạt động theo mục tiêu ban đầu.
Chính vì thế, việc phát triển không gian sáng tạo ở Việt Nam.
Vẫn còn nhiều hạn chế do thiếu vốn và hành lang pháp lý.
Từ góc độ kinh tế, không gian sáng tạo cũng góp phần thúc đẩy công nghiệp văn hóa phát triển.
Và tạo thêm việc làm cho nhiều người.
Tuy nhiên đến nay, nhiều không gian sáng tạo trong nước phát triển.
Chưa tương xứng với kỳ vọng và mong muốn đặt ra.
Một trong những khó khăn chung là vấn đề về vốn và hệ thống pháp lý.
Một trong những cái khó khăn của tổ chim xanh cũng như là của Trung.
Các không gian sáng tạo ở Việt Nam mà mình nghĩ thường hay gặp phải.
Đấy là về mặt chính sách.
Vì là cái chính sách hiện tại của Việt Nam theo như mình biết.
Cũng chưa có một cái quy định rõ ràng dành riêng cho cái loại hình hoạt động.
Của các không gian sáng tạo.
Để hỗ trợ cho các không gian như thế này.
Một số chính sách và hoạt động đã được triển khai.
Hướng tới việc tăng cường sự kết nối.
Thông qua việc hình thành mạng lưới không gian sáng tạo.
Ở Việt Nam của chúng ta thì không gian văn hóa nghệ thuật.
Thì đang ở cái mức độ là phát triển nhanh.
Nhưng chủ yếu là ở các cái nỗ lực của các cá nhân.
Nhưng vấn đề là tạo ra sức mạnh cho họ.
Thì cần phải có sự kết nối.
Cần phải có sự chia sẻ kinh nghiệm.
Từ đó mới tạo ra một cái sức mạnh chung cho sáng tạo.
Để chúng ta tạo ra một cái quốc gia sáng tạo.
Những lợi ích mà các không gian sáng tạo mang tới cho xã hội.
Là không thể phủ nhận.
Vì vậy, cần sớm có giải pháp hỗ trợ thúc đẩy.
Cũng như quy định về tính chính.
Xanh của không gian sáng tạo.
Điều này không chỉ giúp các không gian sáng tạo.
Phát triển đúng mục tiêu.
Mà còn tạo điều kiện để các nghệ sĩ phát huy.
Được sức sáng tạo của mình.
Góp phần vào sự phát triển chung của ngành.
Được coi là mũi nhọn trong công nghiệp văn hóa.